Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội đã đến nhà riêng.
Trao huy hiệu 75 năm tuổi Đảng cho đồng chí Nguyễn Văn Thân, cán bộ lão thành cách mạng.
Trân trọng gắn huy hiệu Đảng và tặng hoa chúc mừng đồng chí Nguyễn Văn Thân.
Đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định việc trao tặng huy hiệu Đảng là thể hiện sự ghi nhận.
Trân trọng của Đảng và nhân dân đối với sự đóng góp của đồng chí vào sự nghiệp đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Đồng chí Vương Đình Huệ mong muốn đồng chí.
Nguyễn Văn Thân tiếp tục có những đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và phát triển thủ đô, là tấm gương.
Sáng cho thế hệ trẻ noi theo. Cảm ơn sự quan tâm của Thành ủy Hà Nội, đồng chí Nguyễn Văn Thân.
Khẳng định sẽ luôn giữ gìn đạo đức của người đảng viên, tích cực góp phần giữ gìn đoàn kết.
Trong tổ chức đảng, trong gia đình và trong cộng đồng.